Tra làm rõ vụ việc. Ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Dương đã ra lệnh bắt khẩn cấp tạm giữ hai đối tượng là Trần Chánh Quốc, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại tỉnh An Giang và Nguyễn Thành Lộc, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Bình Dương để điều tra về hành vi giết người. Điều đáng nói là mâu thuẫn phát sinh từ một việc rất nhỏ là lấy nhầm mũ bảo hiểm mà hai nhóm thanh niên khoảng gần 30 người lao vào hỗn chiến khiến một người chết và một người bị thương nặng. Trước đó vào khoảng 23 giờ ngày 22 tháng 8, hai nhóm thanh niên mỗi bên khoảng 15 người vào quán bar F1 ở thành phố Thủ Dầu Một để chơi.
Khi ra về, nhóm của Trần Chánh Quốc thấy một người bên nhóm của Lê Phạm Hoàng Phúc, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương, lấy nhầm mũ bảo hiểm của bạn mình nên đòi lại.
Lời qua tiếng lại, hai bên xảy ra cãi vã dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc hỗn chiến, đối tượng Trần Chánh Quốc đã dùng dao bấm đâm anh Lê Phạm Hoàng Phúc nhiều nhát khiến nạn nhân chết tại chỗ.
Gây án xong, các đối tượng này lên xe bỏ trốn. Lúc này có khoảng 6 thanh niên bên nhóm của nạn nhân đuổi theo nhóm của Quốc để đánh trả thù.
Trong lúc hỗn chiến, Nguyễn Thành Lộc là bạn của đối tượng Quốc dùng dao đâm anh Đinh Xuân Tài, sinh năm 1997, nhiều nhát vào người, khiến anh này bị thương nặng.
Công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ đối tượng Trần Chánh Quốc và Nguyễn Thành Lộc để điều tra về hành vi giết người.
Các đối tượng có tham gia đánh nhau, cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Với hành vi trộm cắp tài sản, hai đối tượng Nguyễn Xuân Kiệt, 18 tuổi và Nguyễn Văn Hảo, 23 tuổi, cùng trú tại huyện Phù Cát vừa bị công an huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định bắt giữ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào ngày 15 tháng 8, hai đối tượng này đã lẻn vào nhà anh Ngô Văn Sang, chú cùng địa phương, lấy trộm chiếc xe Exciter mang biển số 77K1.
Trong lúc mang đi tiêu thụ thì bị công an địa phương phát hiện bắt giữ.
Ngoài vụ trộm nói trên, hai đối tượng còn khai nhận đã thực hiện hơn chục vụ trộm xe máy khác ở các nhà dân dọc theo tỉnh lộ 640 qua địa bàn hai huyện Phù Cát và Phù Mỹ của tỉnh Bình Định.
Lợi dụng khi du khách nước ngoài đi du lịch để quên đồ, Hoàng Doãn Biên sinh năm 1990, trú tại thị trấn Bắc Sơn, huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn đã ra tay trộm cắp tài sản.
Đối tượng vừa bị công an huyện Bắc Sơn tiến hành bắt giữ, khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ngày 20 tháng 8, Công an huyện Bắc Sơn đã nhận được đơn trình báo của anh Bob Van Wood, quốc tịch Hà Lan, về việc để quên một ba lô bên trong có máy tính xách tay mang hiệu MacBook Pro trị giá khoảng 8 triệu đồng trên đường đi bộ lên núi Nà Lay.
Khi quay xuống thì phát hiện chiếc ba lô biến mất. Sau khi rà soát và theo dõi qua camera an ninh, lực lượng chức năng đã bắt giữ được đối tượng Hoàng Doãn Biên.
Biên khai nhận nhìn thấy chiếc ba lô để bên vệ đường nên đã nảy sinh lòng tham lấy trộm. Công an huyện Bắc Sơn đã thu hồi tài sản bị trộm và trả lại cho người bị hại.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về bão lũ.
Theo đó, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn đề nghị các tỉnh, thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Bình Thuận thường xuyên cập nhật thông tin, thông báo kịp thời cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện đang hoạt động trên biển biết vị trí và diễn biến của bão và áp thấp nhiệt đới để chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.

Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, tăng cường thông tin, cảnh báo kịp thời đến các cấp chính quyền và người dân để chủ động các phương án ứng phó phù hợp, hiệu quả. Hướng dẫn đảm bảo an toàn cho người và phương tiện qua các ngầm, tràn đường ngập nước, đò ngang, đò dọc, nghiêm cấm vứt củi rác, các hoạt động tại các sông suối, ngầm tràn khi có lũ.

Thường xuyên báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 6, vào rạng sáng nay, trên địa bàn tỉnh Lào Cai có mưa to đến rất to gây lũ ống, lũ quét ở một số địa phương trong tỉnh. Đặc biệt là tại xã Trịnh Tường, huyện Bát Xát, mưa lũ đã khiến một người mất tích, cuốn trôi nhiều tài sản, hoa màu của người dân.
Do mưa lớn ở thượng nguồn nên các sông suối tại huyện Bát Xát dâng cao.
Tại xã Trịnh Tường, lũ dâng lên từ 3 giờ sáng nay đã khiến các hộ dân ven suối của ba thôn Tùng Chỉn 1, 2 và Nà Lặc bị ảnh hưởng. Một người mất tích là anh Giàng A Sinh ở thôn Nà Lặc.
Hiện lực lượng chức năng đang được huy động để tìm kiếm nạn nhân. Lũ cũng đã cuốn trôi hơn 70 con gia súc, nhiều diện tích hoa màu bị ảnh hưởng. Các hộ nằm trong nguy cơ sạt lở cao cần di rời gấp.
Trong khi đó, nước lũ tại sông Hồng ở thành phố Lào Cai cũng dâng ở mức cao kể từ đợt lũ năm 2008.
Nước lũ cuốn trôi theo rác, cây gỗ, người dân cần hết sức cảnh giác, không ra các sông suối vớt củi.
Trên địa bàn huyện Hải Lăng của tỉnh Quảng Trị có 5 con sông: sông Ô Lâu, sông Nhùng, sông Thác Ma, sông Mai Lĩnh và sông Vĩnh Đạnh.
Hàng năm cứ đến mùa mưa bão như thời gian này, người dân sống hai bên con sông này luôn phải nơm nớp lo sợ vì sạt lở bờ sông.
Tại khu vực sông Nhùng đoạn đi qua hai xã là Hải Lâm và Hải Thượng đã có nhiều đoạn sạt lở nghiêm trọng.
Điều này đang là nỗi lo lắng của người dân và chính quyền địa phương nơi đây.
Bà Nguyễn Thị Thái ở thôn Thượng Xá, xã Hải Thượng, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị, năm nay đã 72 tuổi.
Cứ sau mùa mưa bão mỗi năm là bà Thái phải chứng kiến đất sản xuất của bà mất dần theo dòng sông này.
Lụt bão là coi như là đi ra đây không được, nhiều người đi là bổ xuống đó đó, cái đoạn đi là nguy hiểm lắm.
Cái đường này mà sập thì dứt khoát là hắn phải lỡ.
Đất vào lòng do túi đấy chứ muốn nữa thì sập chứ.
Chứ cứ lo đó đó, cứ lo rồi không có đường đi nữa.
Tuyến sông Nhùng đi qua địa bàn thôn Thượng Xá, xã Hải Thượng có hơn 1 km bị sạt lở.
Trong đó có 5 đến 6 đoạn sạt lở nặng.
Hiện có 130 hộ dân của thôn đang sống và chịu cảnh sạt lở này.
Con đường này dân sinh và đến mùa mà thu hoạch là người dân họ và đi trên đường này mà mưa lụt rất rất khó, nhiều người cũng bị tai nạn.
Còn tại thôn Xuân Lâm, xã Hải Lâm có 12.
Hộ cũng trong tình trạng tương tự.
Năm 2014, chỉ trong một đêm, toàn bộ con đường rộng 3 mét và cây cối trong vườn nhà đều trôi theo dòng sông này.
Hiện toàn bộ tuyến sông Nhùng có trên 2 km bị sạt lở, chia thành 17 đoạn, có trên 60 hộ dân bị ảnh hưởng nặng.
năm hai nghìn mười bốn chỉ trong một đêm toàn bộ tuyến sông nhùng có trên hai km bị sạt lở chia thành mười bảy đoạn có trên sáu mươi hộ dân bị ảnh hưởng nặng
năm hai nghìn mười bốn chỉ trong một đêm toàn bộ tuyến sông nhùng có trên hai km bị sạt lở chia thành mười bảy đoạn có trên sáu mươi hộ dân bị ảnh hưởng nặng
Tiếp theo bản tin sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.
tiếp theo bản tin sẽ là thông tin về truy nã
Trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy. Đối tượng Khà A Mua, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại xã Hang Kia, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình. Đối tượng Tráng A Chồng, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại bản Co Tang, xã Lóng Luông, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Và đối tượng Sồng A Giàng, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại bản Co Tang, xã Lóng Luông, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an: 069 232 1667 hoặc 0946 314 429.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Sáng nay ngày 26 tháng 8, bão Pakhar đã đi vào phía đông khu vực Bắc Biển Đông, cơn bão số 7 năm 2000.
Vào hồi 7 giờ, vị trí tâm bão cách đảo Luzon, Philippines khoảng 100 km về phía tây.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão sẽ di chuyển nhanh theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 25 đến 30 km.
Đến 7 giờ ngày 27 tháng 8, vị trí tâm bão cách đảo Lôi Châu Trung Quốc khoảng 300 km về phía đông.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão sẽ di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 25 km.
Từ 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Ngoài ra, trên Biển Đông, một vùng áp thấp nhiệt đới cũng đã được hình thành.
Vào hồi 7 giờ, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới trên khu vực giữa Biển Đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50.

Báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển chậm theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 5 km.
Đến 7 giờ ngày 27 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách bờ biển các tỉnh Bình Định, Khánh Hòa khoảng 230 km về phía đông.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới nên ở vùng biển phía đông khu vực giữa Biển Đông có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, vùng biển từ
Ninh Thuận đến Cà Mau, từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rào và dông.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 6 đến cấp 8.
Quay trở lại với đất liền, thời tiết tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ vào ngày mai đêm và sáng trời nhiều mây.
Có mưa rào rải rác và có nơi có rông ở phía đông nam khu vực.
Đến ngày 28 và ngày 29 có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to và dông.
Cần đề phòng khả năng có gió giật mạnh trong cơn dông, nhiệt độ cao nhất từ 26 đến 32 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ, trong hôm nay và ngày mai, trạng thái thời tiết phổ biến vẫn là những cơn mưa rào rải rác.
Tập trung ở khu vực đồng bằng và ven biển vào thời điểm chiều tối, đêm và sáng sớm.
Ban ngày trời có nắng, cùng nhiệt độ giao động từ 29 đến 33 độ.
Sau đó từ khoảng đêm ngày 27, khả năng mưa sẽ hoạt động mạnh mẽ hơn về diện và lượng.
Nhiều nơi có thể xuất hiện mưa vừa.
Đến mưa to, có nơi mưa rất to và dông.
Trong cơn dông cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh.
Đồng thời, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, lũ ống, sạt lở ở vùng núi cao.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trong hôm nay và ngày mai.
Khu vực này vẫn tiếp tục có mưa rào và dông, không loại trừ khả năng sẽ có những điểm mưa vừa, mưa to đến rất to.
Mưa sẽ tạm thời giảm hơn trong ngày 28 và tăng trở lại ở phía bắc khu vực trong ngày thứ ba.
Mưa tập trung chính tại phía bắc khu vực với nhiệt độ từ 24 đến 32 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 2 ngày tới, mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa rào và rông rải rác, cần đề phòng khả năng có gió giật mạnh trong cơn rông.
Đến ngày 29, ngày nắng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ ngày đêm từ 25 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 27 đến ngày 29.
Mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và rải rác có dông.
Trong đó, ngày 27 có mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Cần đề phòng khả năng có gió giật mạnh trong cơn dông, nhiệt độ từ 21 đến 31 độ.
Khu vực Nam Bộ trong 3 ngày tới, mưa rào và dông vẫn tiếp tục duy trì nhiều trên khu vực.
Khoảng thời gian chiều tối và không loại trừ khả năng có thể xuất hiện mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo tố lốc và gió giật mạnh, nên người dân cần hết sức đề phòng.
Ban ngày tại khu vực này vẫn có nắng gián đoạn, nhiệt độ từ 30 đến 33 độ.